Đó là điều mà mỗi người sẽ có những cách khác nhau để thể hiện mình.
Tuy nhiên, với một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Thì dường như việc này đang đi lệch với ý nghĩa, mục đích thật sự của nó.
Những việc mà họ làm, họ thể hiện.
Không làm tăng giá trị của bản thân mà đôi khi còn phản tác dụng.
Đây là cách mà các thanh niên này chứng tỏ bản lĩnh.
Đi xe đạp không phanh, bốc đầu, lạng lách, đánh võng.
Ngay giữa đường phố đông đúc.
Trông chẳng khác nào là những diễn viên xiếc.
Với những người muốn trở thành anh hùng trên xa lộ.
Thì lái xe kiểu này là cách họ thể hiện đẳng cấp của mình.
Cách đây không lâu, trên mạng xã hội xuất hiện trào lưu điên rồ.
Nói là làm.
Các thanh niên tự quay clip tung lên mạng xã hội.
Câu like rồi sẵn sàng đi đốt nhà.
Đi tự thiêu để chứng tỏ bản thân.
Một số khác thì muốn gây sự chú ý.
Xăm mình, hút thuốc.
Ăn mặc một mình một kiểu giữa đám đông.
Họ cho rằng đó là cá tính.
Thể hiện bản thân luôn đi kèm với tính hiếu thắng.
Khẳng định cái tôi cá nhân.
Sẵn sàng lao vào đánh nhau chỉ vì lý do rất vớ vẩn.
Hay ai đó bước ra đường là phải khoác lên mình bộ quần áo.
Túi xách hàng hiệu.
Vì muốn chứng tỏ mình không thua kém ai.
Khẳng định giá trị của mình.
Thế thì rốt cuộc người ta hơn nhau là vì điều gì?
Những sự thể hiện đó có khiến bạn hơn người trong mắt người khác hay không?
Vâng, những cách thể hiện bản thân của một bộ phận người trẻ hiện nay.
Đó là cách của họ.
Thế còn cách của bạn?
Và làm thế nào để thu hút người khác?
Hoặc là ngược lại.
Điều gì khi mà người khác thể hiện mà bạn cảm thấy nể phục?
Và mọi người nhìn vào thì cũng thấy được giá trị của họ.
Hãy lắng nghe ý kiến của vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu với quý vị và các bạn.
Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Giảng viên của Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Vâng, xin chào anh.
Không biết là anh đánh giá như thế nào?
Về những cái hành động mà muốn thể hiện bản thân.
Của những bạn trẻ trong đoạn phóng sự vừa rồi ạ.
Khẳng định bản thân thì luôn luôn là một nhu cầu.
Của nhiều người.
Đặc biệt là đối với các bạn trẻ.
Đây là một cái nhu cầu rất là bình thường thôi.
Tuy nhiên thì qua phóng sự vừa rồi.
Thì chúng ta nhận thấy rằng.
Cái việc mà những cái bạn trẻ trong phóng sự.
Nó thể hiện hai cái yếu tố.
Một đó là các bạn nhận thức sai lầm.
Về những cái giá trị của bản thân.
Thứ hai là các bạn đang thái quá.
Thể hiện cái cá tính.
Của mình ra bên ngoài.
Một cách hoàn toàn không đúng đắn.
Thế thì 20 năm trước.
Một thời tuổi trẻ nông nổi.
Thì không biết là chàng trai Phạm Mạnh Hà.
Có làm những cái hành động gì mà.
Bây giờ nghĩ lại thì cảm thấy nó buồn cười.
Và nó hơi hối hận để thể hiện bản thân mình không?
Có chứ, ai cũng vậy thôi, tôi cũng như vậy thôi.
Cũng giống như nhiều các bạn.
Cùng trang lứa ở thời điểm đó ai cũng vậy.
Đều có một cái.
Những cái điều mình làm và đến bây giờ mình nghĩ lại.
Mình thấy rất là kỳ cục.
Ví dụ như?
Ví dụ như là.
Làm cái hành.
Ví dụ như là đơn giản thôi là hút thuốc chẳng hạn.
Thì đối với các bạn trẻ thì.
Hút thuốc nó thể hiện cái cá tính của người đàn ông.
Vì thế thì cho dù mình không biết hút thuốc.
Nhưng mình phải tìm mọi cách mình hút thuốc.
Sau này mình thấy rằng là vớ vẩn.
Mình làm việc đó thật là không nên làm.
Tôi muốn hỏi rõ hơn một chút.
Tức là khi mà hồi còn trẻ, anh có bao giờ cảm thấy.
Ghen tị hay là.
Muốn mình được như một người nào đó.
Một người bạn đi ra đường.
Thì là đi bằng ô tô.
Xài thì xài điện thoại hàng hiệu.
Người ta cho rằng đó là cái cách.
Người ta thể hiện.
Cái sự đẳng cấp của mình.
Đúng không? Còn một số bạn khác thì là.
Phá cách hơn là tóc tai.
Quần áo thì nó rất là phong cách.
Nó trở nên là đặc biệt hơn.
Giữa một cái đám đông.
Và đó là cách mà họ thể hiện cái cá tính.
Của bản thân mình thì có bao giờ anh cảm thấy?
Ghen tị hay là.
Ngưỡng mộ với cái người đồng trang lứa với mình.
Họ có những cái gì mà mình không có được không?
Vâng, chúng ta thường ngưỡng mộ những cái người.
Mà có bên ngoài những cái giá trị vật chất.
Thật là xa xỉ.
Vì thế thì ở lứa tuổi nhỏ.
Hoặc là lứa tuổi thanh niên tôi cũng thích chứ.
Cũng muốn trở thành một doanh nhân, cũng muốn trở thành.
Một cái người mà tiêu tiền.
Cũng phải tính được đi những chiếc xe đẹp.
Có được những cái vật dụng đắt tiền.
Cái điều này là điều hoàn toàn bình thường.
Nhưng ở đây tôi muốn nhấn mạnh thêm một cái ý đó.
Thì ở mỗi một giai đoạn lứa tuổi thì có một nhận thức.
Khác nhau. Khi mình còn nhỏ.
Khi mình chưa hiểu biết được.
Thì mình chỉ quan niệm rằng là.
Cái sự thành công của con người nó thể hiện.
Thông qua những giá trị vật chất đắp lên người họ.
Nhưng sau này thì mình có thể hiểu rằng là.
Nó không phải như vậy.
Cái chính của một cái sự thành công con người.
Hay là một cái giá trị của con người.
Nó là ở ẩn chứa ở.
Cái khả năng của họ.
Cái bản lĩnh của họ đối với cuộc sống như thế nào.
Thể hiện cái bản thân của mình.
Nó thường đi kèm với cái việc.
Mà khẳng định cái tôi cá nhân.
Của một số người nó rất là cao.
Tôi lấy ví dụ như mà khi mà chỉ cần ở trên.
Một cái bàn nhậu hoặc là người ta.
Có thể hơn thua với nhau vì một cái điều.
Rất là vớ vẩn, hoặc là người ta.
Đi ra đường, người ta muốn thu hút.
Cái sự chú ý.
Thậm chí là người ta có thể làm một việc.
Nó rất là điên rồ.
Như trong cái khoảng thời gian năm 2017 vừa rồi.
Thì có một cái gọi là.
ở trên mạng xã hội người ta gọi là
Cái phong trào nói là làm của giới trẻ.
Tức là câu được bao nhiêu like.
Thì sẽ thậm chí đi đốt nhà chẳng hạn.
Thì đó là cái cách thu hút cái sự chú ý.
Mọi người về phía mình để làm cho mình nổi trội hơn.
Thì cái tâm lý đó làm thế nào?
Để cho các bạn trẻ có thể nhận ra được.
Là chúng ta đang đi sai hướng.
Rất khó. Nếu mà bình thường thôi.
Thì rất là khó để các bạn trẻ.
Nhận ra như tôi vừa mới chia sẻ.
Thực ra ở trong lứa tuổi trẻ.
Chúng ta đều có những cái thứ.
Suy nghĩ rất là ngông cuồng.
Cái điều gì đó nó rất là.
Chúng ta muốn làm những cái điều gì.
Mà ngược lại với người lớn đang làm.
Hoặc là người lớn ngăn cản.
Đặc biệt ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thì cái việc mà.
Chỉ riêng cái việc mà chúng ta làm cho người khác khó chịu thôi.
Đã là thể hiện cái cá tính của mình rồi.
Đã thể hiện cái bản thân mình rồi.
Tất nhiên tôi chưa muốn nói phân tích là đúng hay sai.
Nhưng ở đây chúng ta thấy rằng là.
Rất là nhiều bạn trẻ.
Cho rằng là mình sẽ.
Phải khác biệt.
Cái sự khác biệt của mình ấy.
Thì mình không có năng lực về mặt chuyên môn.
Mình không có năng khiếu gì về nghệ thuật.
Hoặc mình không thấy một cái giá trị gì của mình.
Thì mình sẽ tìm cách.
Để mình tạo ra một cái cá tính.
Mà mình tự tạo lên một cách hình thức.
Ví dụ như là để đầu tóc nó khác biệt đi.
Hút thuốc lá.
Hoặc là ví dụ như là đi sẵn sàng đua xe.
Mà không cần phanh.
Hoặc là thậm chí là sẵn sàng làm những việc.
Rất là điên rồ.
Như chúng ta vừa nói là cái phong trào nó làm.
Sẵn sàng tẩm xăng vào người.
Đốt, tự thiêu và nhảy xuống sông.
Hoặc là đốt trường học.
Thì cái câu chuyện đó chúng ta thấy rằng là.
Về cái việc là thể hiện cái bản thân mình.
Thể hiện cái khả năng của mình.
Thông qua những hành vi.
Nó mang tính bột phát.
Hoặc hành vi nó mang tính ngông cuồng.
Hoặc là những hành vi nó thiếu kiểm soát.
Là như vậy.
Thế thì rốt cuộc người ta hơn nhau là vì điều gì?
Là tại vì khi mà người ta muốn thể hiện bản thân.
Là người ta muốn chứng tỏ là mình hơn người khác.
Mình trở thành tâm điểm của sự chú.
Thế thì trong cuộc sống người ta hơn thua nhau.
Vì cái gì?
Vì vật chất, vì tiền bạc, vì tôi giàu hơn anh.
Vì tôi giỏi hơn anh, vì tôi có tài hơn anh.
Hay người ta hơn nhau vì điều gì?
Nếu mà để so sánh ấy.
Thì chúng ta vẫn thấy rằng là.
Đôi khi để chúng ta phân biệt người này với người kia.
Hơn nhau ấy thì thông qua những cái giá trị vật chất bên ngoài.
Ví dụ như là anh có đồ đẹp không?
Điện thoại anh dùng có xịn không?
Những cái trang sức anh đeo có đắt tiền hay không?
Anh đi xe có đắt tiền hơn người khác hay không?
Thì đôi khi chúng ta đánh giá.
Con người thông qua cái vẻ bên ngoài.
Cái này cũng là hoàn toàn rất là bình thường thôi.
Nhưng ở đây tôi muốn nói rằng là.
Ngoài khi mà trút bỏ tất cả.
Những cái thứ vật chất ở bên ngoài đi.
Nếu anh không còn cái giá trị gì khác.
Thì anh là vô nghĩa.
Vấn đề còn lại là anh sẽ không còn được người khác người ta coi trọng nữa.
Vậy vấn đề là gì?
Vấn đề cái chính để khi mà chúng ta muốn thu hút người khác.
Muốn nhận được sự đánh giá người khác.
Nó phải bằng từ cái năng lực của mình.
Bằng cái tài năng của mình, bằng cái đóng góp của mình.
Đối với cộng đồng.
Chứ còn những cái thứ vật chất bên kia.
Nó hoàn toàn mang tính phù du. Rồi.
Rồi người ta sẽ nhìn qua giao tiếp.
Qua tiếp xúc thì người ta sẽ thấy rằng.
Cái anh này anh chỉ có cái mẽ bề ngoài thôi.
Chứ anh chẳng có cái gì bên trong cả.
Và đấy chính là cái sự đánh giá.
Của cái người đời đối với.
Những cái cá nhân.
Và chính vì thế chúng ta mới thấy rằng này.
Trong xã hội có rất nhiều các bạn trẻ ngộ nhận.
Rất nhiều bạn trẻ ngộ nhận là như này.
Đó là mình phải hơn người khác.
Bằng mọi giá mình phải hơn người khác.
Đó là mình không có tài năng gì.
Mình không tìm kiếm một cái tài năng gì.
Để mình phát triển.
Thì phải hơn người khác.
Bằng mình nhiều tiền hơn.
Mình giàu có hơn.
Mình chơi sang hơn.
Nhưng mà vì mình không có năng lực.
Mình không kiếm được tiền.
Vì thế họ sẵn sàng làm những cái việc.
Mà vi phạm pháp luật.
Ví dụ như sẵn sàng là buôn bán hàng cấm.
Sẵn sàng đi làm những cái việc mà.
Mà ví dụ như trộm cắp hoặc là đi ăn cướp.
Để mà lấy cái số tiền đó.
Để mà để tự bản thân mình.
Mình cảm thấy mình đang tồn tại.
Mình đang có giá trị.
Nhưng mà cái hành vi đó.
Nó sẽ làm cho các bạn.
Chấm dứt tương lai trong cái thời gian rất là ngắn.
Cái việc các bạn có thể thỏa mãn.
Những cái giá trị của mình.
Trong cái thời gian tương đối.
Nhưng mà về lâu dài ấy,
Thì nếu mà chúng ta chỉ chú trọng tới.
Những cái giá trị bề ngoài.
Những cái giá trị mang tính hình thức thôi.
Thì chắc chắn rằng là cả cuộc đời về sau.
Không ai đánh giá, không ai thừa nhận chúng ta.
Chúng ta chỉ là cái bóng lẻ loi.
Trong một cái dòng đời đang cuồn cuộn chảy như thế.
Cái giai đoạn thanh thiếu niên.
Là cái giai đoạn đang trưởng thành.
Cái giai đoạn mà bây giờ có thể hút thuốc.
Đua xe rồi hiếu thắng.
Cái giai đoạn đấy nó rất là khó bảo.
Khó dạy. Thế thì là một người cha.
Người mẹ, người phụ huynh thì làm thế nào?
Để có thể dạy con nhìn ra được.
Những cái hướng đúng đắn cho tương lai bây giờ.
Cái lúc này là lúc mà cha mẹ cũng cần phải đồng hành với các bạn.
Chia sẻ với các bạn.
Về cái mục đích tương lai.
Chia sẻ với bạn về những cái giá trị của cuộc sống.
Cái điều quan trọng hơn hơn cả là các bạn trang bị cho.
Cho cha mẹ các bạn.
Trang bị cho các bạn những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng để làm sao mà làm chủ bản thân mình.
Và điều đặc biệt quan trọng ấy.
Là phát triển được những cái khả năng bản thân mình.
Và khi một con người mà.
Phát triển được cái đặc tính của mình.
hay phát triển được cái khả năng của mình
Mình giỏi giang, người khác ngưỡng mộ về tài năng của mình.
Thì tự nhiên những thứ còn lại.
Mọi người sẽ không cho rằng có ý nghĩa.
Tôi rất thích có một câu nói.
Mà ông chủ tập đoàn Vingroup.
Ông Phạm Nhật Vượng.
Ông có nói một câu rằng là.
Khi được hỏi rằng là ông nghĩ thế nào?
Khi mình đứng ở top 500 người giàu nhất thế giới.
Và tôi không quan tâm việc đó.
Việc quan tâm là tôi làm thế nào.
Cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn.
Đấy mới là điều người ta quan tâm.
Chứ còn những cái thứ bên ngoài hào nhoáng.
Sẽ không bao giờ có ý nghĩa.
Đối với những người mà thực sự có tài năng và có giá trị.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh.
Thật sự rất là hữu ích cho những bạn trẻ.
Đang phát triển và đang có những cái tương lai tốt đẹp phía trước.
Và thưa quý vị và các bạn,
Muốn thể hiện bản thân thì có nhiều cách.
Nhưng mà nên chọn cái cách mà người khác nhìn vào.
Thật sự là tôn trọng và nể phục bạn.
Sáng tạo phá cách thì cũng cần đúng việc.
Đúng nơi và đúng thời điểm.
Thể hiện nhưng mà trở nên lập dị, kỳ quái.
Và thậm chí là có những cái hành động hiếu thắng.
Điên rồ thì coi chừng là bị người khác xem thường.
những hình ảnh ngay sau đây hy vọng sẽ giúp cho quý vị và các bạn
Tay không hoàn thiện. Bị nhiều người bè giễu, tưởng chừng như là rất vô dụng, nhưng anh chị đã từng bước thể hiện được giá trị của bản thân, đi lên từ chính nghị lực sống của mình.